Các quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Theo kết luận điều tra, chiều ngày 30 tháng 12 năm 2000.
Công an huyện Vĩnh Cửu tuần tra bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Khi đến khu phố 5 thị trấn Vĩnh An, huyện Vĩnh Cửu.
Thì phát hiện Mo điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe mo vận chuyển con tê tê nặng 2,1 kg.
Tại cơ quan công an, Mo khai nhận mua con tê tê trên với giá 2.400.000 đồng.
Của một đối tượng chưa rõ lai lịch, trên đường đi bán cho một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Ở xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu với giá 2 triệu 800 ngàn đồng.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Kính thưa quý vị, điện mặt trời áp mái đang là mối quan tâm.
Của các doanh nghiệp và hộ gia đình.
Và với tốc độ phát triển nhanh thì không tuân thủ quy trình kỹ thuật.
Không có quy định về công tác phòng chống cháy nổ.
Vì vậy thì loại hình điện mặt trời áp mái đang tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất cao.
Và sau đây là ghi nhận.
Thống kê cho thấy, hiện trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Có hơn 3.000 chủ đầu tư đăng ký, đang triển khai và đưa vào vận hành.
Các hệ thống điện mặt trời áp mái với tổng công suất hơn 5.600 MWp.
Trong đó công suất từ 100 kWp đến dưới 1 MWp có hơn 700 dự án.
Công suất dưới 100 kWp có hơn 2.500 dự án.
Việc phát triển điện mặt trời áp mái một cách ồ ạt dẫn đến nhiều hệ lụy.
Trong đó có công tác phòng chống cháy nổ.
Điển hình, vào ngày 13 tháng 12 năm 2020, xảy ra vụ cháy điện mặt trời áp mái.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Phú Lợi Hưng tại xã Ia Đe, huyện Ia Grai.
Nguyên nhân được xác định là do lỗi thiết bị dẫn đến cháy.
Trước đó, vào ngày 23 tháng 9 năm 2020, cũng đã xảy ra vụ cháy 60 tấm pin mặt trời.
Trên mái nhà xưởng của công ty cổ phần điện Gia Lai.
tại cụm công nghiệp Diên Phú, thành phố Pleiku, gây thiệt hại hàng chục triệu đồng.
Hai vụ cháy trên đang giống.

do được lắp đặt ở điểm cao nên nguy cơ do xét đánh dẫn đến hư hỏng hệ thống công trình cũng rất dễ xảy ra cháy nổ
chú linh cảnh báo đối với các công trình điện mặt trời áp máy như do sự cố phóng điện hồ quang xảy ra trong quá trình chuyển đổi năng lượng quang điện